Dù hội chứng tự kỷ đã được đồng cảm và quan tâm nhiều hơn, nhưng hiện nay tại nhiều nơi vẫn chưa chú trọng tới việc nâng cao kỹ năng sống cho trẻ tự kỷ.
Rèn luyện kỹ năng sống cho trẻ tự kỷ là điều vô cùng cần thiết bởi nó có ý nghĩa quyết định đối với cuộc sống sau này của trẻ.
Trung tâm hỗ trợ phát triển hòa nhập tỉnh Đắk Nông hiện đang nuôi dưỡng và giáo dục các em học sinh khuyết tật, trong đó có một phần không nhỏ là trẻ tự kỷ.
Đối với trẻ em khuyết tật, đặc biệt là những trẻ tự kỷ thuộc các khu vực vùng cao, thường ít có điều kiện được tiếp xúc với xã hội và ít được tiếp cận với các chương trình giáo dục dành cho trẻ khuyết tật.
Do vậy, việc giáo dục các em không chỉ đơn giản là dạy những kiến thức thông thường mà còn phải giúp các em nâng cao kỹ năng sống từ những việc nhỏ nhất.
Cái kỹ năng sống cho học sinh, rồi kỹ năng giao tiếp, rồi là những em vào lớp và chưa biết cầm bút nữa, 19, 10 tuổi rồi thì ở dưới cha mẹ thì cũng chưa được học về phần hòa nhập với cha mẹ không hướng dẫn được nên em sẽ không sẽ biết cầm bút, cũng không biết phát âm, cũng không biết giao tiếp chào cô gì hết.
Thì lên đây chúng tôi sẽ hỗ trợ cho các em như vậy.
Thì tôi thấy 2 năm vừa qua thì những học sinh thấy phát triển rất là tốt và phụ huynh cũng rất là vui lòng.
Tự kỷ hay rối loạn phổ tự kỷ đều là những thuật ngữ nói đến một nhóm các rối loạn phức tạp trong sự phát triển của não bộ.
Nhóm rối loạn này đặc trưng bởi những khó khăn và thiếu hụt trong tương tác xã hội, giao tiếp bằng lời và không lời, các hành vi và sở thích điển hình lặp lại.
Điều đó gây ra rất nhiều khó khăn cho nhóm đối tượng là người tự kỷ trong các giao tiếp, sinh hoạt thường ngày và tại những nơi công cộng.
Chính vì vậy, dạy kỹ năng sống cho những người mắc chứng rối loạn phổ tự kỷ ngay từ khi còn nhỏ là điều vô cùng cấp thiết nhằm giúp họ tự tin hơn để hòa nhập cộng đồng.
Đồng thời nhằm thay đổi nhận thức của xã hội và ngay cả chính các phụ huynh về khả năng của những người.
Tự kỷ. Trước kia thì họ nghĩ là ôi chúng nó chả biết làm gì, chả ăn thua gì, thôi nuôi nuôi nuôi cho chúng nó cả đời.
Nhưng mà đến bây giờ thì rất nhiều phụ huynh đã nhìn nhận ra vấn đề và họ tin tưởng là con họ ngoài cái chuyện học văn hóa, học kỹ năng sống.
Thì các cháu cũng có những cái học nghề để các cháu có thể tự tin hơn, độc lập hơn, có thể hòa nhập trong cộng đồng tốt hơn.
Theo các chuyên gia, bên cạnh việc nâng cao kỹ năng sống cho trẻ tự kỷ thì nâng cao nhận thức của cộng đồng và xã hội về hội chứng này cũng là điều cần thiết.
Khi mà rối loạn phổ tự kỷ đang ngày càng phổ biến với tỷ lệ chẩn đoán ở trẻ tăng lên qua từng năm ở tất cả các nước và khu vực trên thế giới.